Thưa quý vị, hôm nay phiên tòa xét xử vụ án xảy ra tại công ty Việt Á bước sang ngày làm việc thứ ba.
Trước đó, trong suốt 2 ngày xét xử vừa qua, hầu hết các bị cáo thuộc các nhóm tội danh bị Viện Kiểm sát truy tố.
Đều thừa nhận hành vi vi phạm như cáo trạng truy tố, bày tỏ sự hối hận ăn năn và mong được xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Sáng ngày 4 tháng 1, trả lời thẩm vấn tại tòa, bị cáo Nguyễn Văn Trịnh, cựu trợ lý Phó Thủ tướng Chính phủ khai.
Đã sửa công văn của Bộ Y tế vì khi đó thủ trưởng của bị cáo đang phụ trách Bộ Y tế.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định bị cáo Nguyễn Văn Trịnh có 5 sai phạm.
Giúp công ty Việt Á đưa kit test của nhà nước thành của riêng, rồi sản xuất bán thương mại trái phép, gây thiệt hại 1.235 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Văn Trịnh thừa nhận cáo trạng của Viện Kiểm sát truy tố bị cáo là đúng.
Tương tự bị cáo Nguyễn Văn Trịnh, hầu hết các bị cáo được xét hỏi đều thừa nhận hành vi như cáo trạng truy tố.
Tuy nhiên, nhiều bị cáo không việc nhận tiền này là hành vi nhận hối lộ mà chỉ là nhận quà cảm ơn của công ty Việt Á khi công việc kinh doanh có hiệu quả.
Thừa nhận nội dung cáo trạng truy tố là đúng, bị cáo Phạm Xuân Thăng, cựu bí thư tỉnh ủy Hải Dương.
Khai một lần nhận của Việt đưa 100.000 usd và nhận từ Phạm Duy Tuyến ba lần với tổng số 600 triệu đồng và 50.000 usd.
Hai bị cáo Chu Ngọc Anh, cựu Bộ trưởng và Phạm Công Tạc, cựu Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ đều thừa nhận nội dung cáo trạng truy tố mình về tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí là đúng, có cơ sở pháp lý.
Mở rộng điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ xảy ra tại Bộ Công Thương và các tỉnh thành phố.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ luật Hình sự.
Đối với Hoàng Quốc Vượng sinh năm 1963, nguyên Thứ trưởng Bộ Công Thương.
Ngay sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn ngày 4 tháng 1 năm 2024.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Khám xét chỗ ở đối với bị can Hoàng Quốc Vượng.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra để xử lý.
Nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Mạc Văn Cầu.
Là phó giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, tuyến đường giao thông liên xã Bản Phục, xã Thượng Giáo, Bắc Nghè 1, xã Địa Linh, huyện Ba Bể.
Tỉnh Bắc Kạn, khởi công năm 2020, có tổng mức đầu tư trên 4 tỷ đồng được khánh thành và đưa vào sử dụng năm 2021.
Quá trình này, Cầu đã lợi dụng chức vụ quyền hạn để điều chỉnh thanh toán, quyết toán vốn đầu tư sai quy định, gây thiệt hại tài sản nhà nước.
Một nhóm 7 đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề với tổng số tiền là hơn 15 tỷ đồng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trước đó vào ngày 26 tháng 12 tại địa chỉ 199 Phạm Văn Đồng, tp Huế, lực lượng công an tiến hành kiểm tra bắt quả tang nhóm đối tượng.
Do Nguyễn Thị Thanh Nga cầm đầu đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề.
Tại thời điểm kiểm tra, nhóm đối tượng đang sử dụng phần mềm Zalo để trao đổi thông tin chuyển tịch đề.
Qua đó xác định trong ngày 26 tháng 12, nhóm đối tượng trên đã nhận nhiều lượt đánh bạc bằng hình thức ghi đề qua Zalo.
Với 39 đối tượng, tạm tính trên phô đề là 595 triệu đồng.
Ước tính từ tháng 12 đến nay, số tiền đánh bạc bằng hình thức lô đề của đường dây này là trên 15 tỷ đồng.
Nhận tin báo của nạn nhân về việc bị cướp tài sản với số tiền khoảng 8 tỷ đồng, Công an tỉnh Hưng Yên đã điều tra và bắt giữ nhóm đối tượng gây án.
Vật chứng thu giữ gồm 4 khẩu súng dạng súng côn quay.
Bên trong mỗi khẩu súng đều lắp sẵn 6 viên đạn, 34 viên đạn và các vật chứng khác có liên quan.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Anh Sơn, Nguyễn Minh Chiến, Khúc Ngọc Đoàn, Dương Đăng Nam Trường, riêng Nguyễn Văn Điển đang lẩn trốn.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận Sơn là chủ mưu tập hợp 5 đối tượng lên kế hoạch cướp tài sản.
Sơn lên mạng tìm người đề nghị đổi tiền và liên hệ được với một nạn nhân trú tại thành phố Hà Nội muốn đổi số tiền là 8 tỷ đồng.
Đến 14 h ngày 26 tháng 12 năm 2023, Sơn và đồng bọn đi đến điểm hẹn ở khu đô thị Eco Park.
Tại đây Sơn chuẩn bị bốn khẩu súng, ba con dao, các đối tượng khác ở ngoài cảnh giới, tất cả đều có hung khí.
Khi nạn nhân cầm theo túi tiền đến điểm hẹn thì nhóm này dùng súng bắn chỉ thiên và không chế nạn nhân để cướp túi tiền.
Sau khi bị chống trả, nhóm này đã bị bắn bị thương một người trong nhóm của nạn nhân.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Hà Hải Đăng, giám đốc phòng giao dịch chi nhánh một ngân hàng tại huyện Duy Xuyên.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam khởi tố.

Qua điều tra xác định, từ thời gian từ năm 2019 đến năm 2022, ngoài công việc chính là giám đốc phòng giao dịch chi nhánh ngân hàng.
Đăng kinh doanh bất động sản nên đã vay mượn tiền của nhiều bị hại để trả nợ.
Đối tượng đưa ra thông tin gian dối, mục đích vay mượn tiền để làm thủ tục đáo hạn ngân hàng cho khách hàng tại ngân hàng.
Nhưng thực tế là dùng để đầu tư bất động sản để kiếm lời, trả nợ dẫn đến không có khả năng chi trả.
Tổng số tiền Đăng chiếm đoạt của các bị hại là 14 tỷ đồng.
Công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Vũ Mạnh Dũng.
Trú tại phường Cẩm Sơn, thành phố Cẩm Phả để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào tối ngày 3 tháng 1 năm 2024, tại phường Cẩm Sơn, thành phố Cẩm Phả, tổ công tác đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ninh đã ra tín hiệu dừng xe mô tô do Vũ Mạnh Dũng điều khiển.
Không đội mũ bảo hiểm, nhưng Dũng cố tình tăng ga lạng lách bỏ chạy và đâm vào đại úy Đỗ Thái Bảo.
Phó đội trưởng đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2 khiến đại úy Bảo bị thương.
Kiểm tra nồng độ cồn đối với Vũ Mạnh Dũng cho kết quả 0,150 mg trên lít khí thở.
Đồng thời phát hiện Dũng dương tính với ma túy đá.
Trong túi quần Dũng giấu hai dao kim loại màu bạc.
Được biết đối tượng Dũng đã có hai tiền án về tội cướp tài sản.
Một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An vừa khởi tố và bắt tạm giam đối tượng Lữ Thị Quế.
Trú tại huyện Tương Dương để điều tra và làm rõ về hành vi mua bán trẻ em.
Qua đó giải cứu thành công một nạn nhân.
Quá trình đấu tranh, ban chuyên án xác định vào khoảng tháng 5 năm hai nghìn.
Lữ Thị Quế tiếp cận nạn nhân sinh năm 2002.
Tại huyện Tương Dương, lợi dụng nạn nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Quế đã rụ rỗ và lôi kéo nạn nhân đi sang biên giới.
Rồi bán cho một người đàn ông nước ngoài lấy làm vợ với số tiền gần 300 triệu đồng.
Quế hưởng lợi khoảng 30 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ vào ngày 27 tháng 12 năm 2023.
Công an huyện Tương Dương đã phá thành công chuyên án.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lữ Thị Quế về hành vi mua bán trẻ em.
Đội cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã chủ công phối hợp với các lực lượng thuộc công an huyện Long Hồ.
Triệt phá một điểm đá gà ăn thua bằng tiền qua mạng.
Tổ công tác đã bất ngờ kiểm tra quán giải khát không tên do Lê Ngọc Tuấn.
trú tại huyện Long Hồ làm chủ.
Thì phát hiện và bắt quả tang 17 người đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền qua mạng internet.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã tạm giữ tổng cộng 13 điện thoại di động,
Xe mô tô và tổng số tiền gần 40 triệu đồng. Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 9 giờ. Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV. Thưa quý vị, vào chiều ngày 4 tháng 1, Thanh tra Chính phủ đã ban hành thông báo.
Ptcp thông báo kết luận thanh tra việc chấp hành chính sách pháp luật trong công tác quản lý nhà nước về xăng dầu. Thanh tra Chính phủ kiến nghị Thủ tướng giao Bộ Công an tiếp nhận hồ sơ tài liệu.
Để xem xét và xử lý theo quy định của pháp luật nhiều vụ việc về xăng dầu.
Thông tin này được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Cụ thể, Thanh tra Chính phủ đã chuyển hồ sơ vụ việc sang cơ quan điều tra Bộ Công an.
Xem xét xử lý theo quy định đối với hành vi vi phạm pháp luật trong việc kê khai.
Nộp thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu.
Việc sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu, quỹ BOG tại công ty cổ phần tập đoàn Thiên Minh Đức.
Hành vi vi phạm pháp luật trong việc kê khai nộp thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu.
Tại công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại vận tải và du lịch xuyên Việt Oi.
Và hành vi vi phạm pháp luật trong việc kê khai nộp thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu.
Việc sử dụng quỹ BOG sai mục đích bình ổn giá tại công ty trách nhiệm hiệu hạn vận tải thủy bộ Hải Hà.
Bộ Công an cũng đã tiếp nhận hồ sơ tài liệu để xem xét và xử lý theo quy định của pháp luật nhiều vụ việc về xăng dầu.
Để hỗ trợ cho người dân và doanh nghiệp vượt qua khó khăn năm 2024.
Nhiều chính sách giảm thuế sẽ có hiệu lực. Dự kiến là tổng số tiền miễn giảm gần 70.000 tỷ đồng.
Thông tin được đăng tải trên báo Tiền Phong.
Để trợ lực cho người dân doanh nghiệp, góp phần kích cầu tiêu dùng trong nước.
Tạo động lực cho tăng trưởng kinh tế, Bộ Tài chính áp dụng chính sách giảm thuế giá trị gia tăng VAT.

Được kỳ vọng sẽ giảm giá trực tiếp vào hàng hóa bán ra.
Hỗ trợ trực tiếp người tiêu dùng và doanh nghiệp sản xuất.
Bên cạnh đó, chính sách giảm 50% thuế bảo vệ môi trường tương đương với ngân sách hụt gần 43.000 tỷ đồng.
Theo Bộ Tài chính, xăng dầu là mặt hàng thiết yếu và là đầu vào của nhiều ngành sản xuất.
Tác động đến rất nhiều đối tượng trong nền kinh tế.
Do đó, việc giảm thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu, mỡ nhờn không phân biệt đối tượng áp dụng.
Sẽ hỗ trợ tốt cho nền kinh tế, người dân và doanh nghiệp.
Trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay có đăng tải bài viết với nhan đề.
Tăng phí bot cao tốc cần minh bạch và tương xứng chất lượng.
Bộ Giao thông Vận tải vừa thống nhất việc tăng phí 4 cao tốc do Tổng Công ty Đầu tư Phát triển.
Đường cao tốc Việt Nam VEC quản lý.
Khai thác gồm Cầu Rẽ Ninh Bình, Nội Bài Lào Cai, Đà Nẵng Quảng Ngãi và Tp Hcm Long Thành Dầu Dây.
Sẽ được tăng phí dịch vụ sử dụng đường bộ với thời gian tăng dự kiến là 0 giờ ngày 1 tháng 2 năm 2024.
Các chuyên gia kinh tế nhận định việc tăng phí cao tốc cần phải được nghiên cứu và tính toán.
Cẩn trọng về tỷ lệ và mức thu sao cho hợp lý, đặc biệt vì đây là phí sử dụng dịch vụ đường bộ cao tốc.
Nên mức phí phải đi đôi với chất lượng dịch vụ.
Một số chuyên gia cũng nhìn nhận, trước khi tăng phí thì ngoài xem phương án tài chính.
Thì cần phải tính đến các yếu tố thực tế.
Nếu lượng xe tăng trưởng tốt, vượt phương án tính toán thì nhà đầu tư cần đưa ra cơ sở pháp lý.
Để tăng hay giảm phí. Trường hợp lưu lượng xe tăng quá lớn, vượt dự toán ban đầu.
Thì thay vì tăng phí, nhà đầu tư còn phải tính tới cả phương án giảm phí mới thỏa đáng.
Và trên báo Lao động số ra ngày hôm nay có đăng tải bài viết.
Với nhan đề mua bán pháo hoa trái phép rầm rộ trên chợ mạng.
Nội dung bài viết đề cập đến việc những ngày đầu năm 2024, khi gõ từ khóa pháo hoa jet 1.
Vào ô tìm kiếm trên mạng xã hội, hàng nghìn bài viết giao bán pháo hoa ngay lập tức được hiển thị.
Trong bài viết, các chủ tài khoản đều khẳng định toàn bộ đều là pháo hoa do Bộ Quốc phòng sản xuất.
Tuy nhiên, các loại pháo hoa này có mức giá cao hơn từ 140 cho đến 219 đồng.
So với giá mà nhà máy Z 121 công bố.
Dù quảng cáo đây là pháo hoa chính hãng, song khi được hỏi về hóa đơn mua hàng.
Các tài khoản này đều quanh co không cung cấp cho khách hàng.
Các luật sư cho rằng trường hợp các tổ chức cá nhân tự ý quảng cáo giới thiệu giao bán pháo nổ, pháo hoa nổ.
Hoặc trường hợp giao bán pháo hoa mà không được phép của cơ quan có thẩm quyền.
Thì đây là hành vi vi phạm pháp luật.